Tại hiện trường để lập biên bản cũng như là xử lý theo quy định của pháp luật. Khoảng 21 giờ ngày 9 tháng 5, trên lòng hồ sông Đà, đoạn giáp ranh giữa xã Bắc Ngà, Bắc Yên và xã Triềng Chăn, Mai Sơn, Công an huyện Mai Sơn phát hiện có một chiếc tàu không mang số hiệu do Nguyễn Trọng Chiến điều khiển.
Đang có hành vi xúc cát trái phép từ lòng sông Đà đổ sang tàu mang số hiệu VP.
Do Đinh Văn Minh chú tại Phú Yên điều khiển.
Kiểm tra khoang tàu, phát hiện tăng vật gồm khoảng 20 mét khối cát đã được các đối tượng khai thác trái phép. Là cách đây tuần hơn tuần thì tôi thường xuyên thấy tàu nó neo đậu ở đây, có một số tàu thường xuyên neo đậu ở đây thì về đêm.
Các tàu nó thường gây ra tiếng nổ, gây khó chịu cho người dân hai bên bờ sông.
Hoạt động khai thác cát trái phép của các đối tượng rất tinh vi, xảo quyệt với nhiều thủ đoạn khác nhau.
Nhằm qua mắt cơ quan chức năng.
Trước thực trạng trên, công an huyện Mai Sơn đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Thành lập các tổ công tác túc trực tiếp nhận thông tin 24 trên 24 giờ.
Để kịp thời xử lý các hoạt động khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Xử phạt nghiêm các trường hợp cát tặc để gian đe.
Thủ đoạn của các đối tượng.
Hoạt động rất là tinh vi, sử dụng các tàu thuyền hoạt động di chuyển trên sông.
Và sử dụng các máy hút cát để hút trái phép lên thuyền.
Và diễn ra cái hoạt động này thường diễn ra về đêm khuya, nơi vắng vẻ, không có người dân ở lại.
Gây nhiều khó khăn cho cái hoạt động phát hiện cũng như xử lý của cơ quan công an.
Giải pháp trong cái thời gian tới, chúng tôi cũng xác định là vẫn là tăng cường cái sự chỉ đạo.
Từ huyện đến các cơ sở.
Thứ hai nữa là đề nghị công an huyện.
Phải tăng cường cái việc giám sát và nắm bắt rõ cái tình hình trên địa bàn.
Và kịp thời xử lý những cái vụ việc phát sinh, tránh để tình trạng xảy ra cái việc khai thác cát trái phép.
Để giải quyết rứt điểm tình trạng này.
Huyện Mai Sơn sẽ tiếp tục nắm tình hình, giao cho các bộ phận chuyên môn lên danh sách.
Sàng lọc số tàu thuyền còn điều kiện hoạt động liên quan đến lĩnh vực khai thác cát trên địa bàn.
Để tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật nhằm nâng cao nhận thức cho những trường hợp này.
Kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, từ 15 giờ ngày hôm nay, giá xăng dầu đã được điều chỉnh.
Theo đó thì mỗi lít xăng RON 95 tăng 1.550 đồng lên 29.980 đồng một lít.
Mức cao nhất từ trước tới nay.
Sau điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng 1.490 đồng.
Xăng RON 95 tăng 1.550 đồng, dầu diesel và dầu hỏa đắt thêm lần lượt là 1.120 đồng và 1.340 đồng.
Như vậy giá xăng E5 RON 92 là 28.950 đồng một lít, RON E5 là 29.980 đồng.
Đây là đợt tăng giá liên tiếp từ cuối tháng 4 và sau đợt tăng giá này.
Giá xăng RON 95 bán lẻ trong nước đã lập đỉnh mới, cao hơn mức thiết lập hồi giữa tháng 3 là 160 đồng một lít.
Còn E5 RON 92 thấp hơn mức đỉnh hồi tháng 3 khoảng 30 đồng mỗi lít, dầu hỏa là 25.160 đồng một lít, tăng 1.340 đồng.
Dầu diesel là 26.650 đồng một lít, tăng 1.120 đồng. Riêng dầu mazut giữ nguyên giá bán là 21.560 đồng một kg.
Hiện nay giá bưởi da xanh tại Tiền Giang đang hồi phục mạnh, mang lại nguồn thu nhập khá là ổn cho người nông dân trồng bưởi để ổn định sản xuất và đời sống sau đại dịch Covid-19.
Theo đó, hiện nay, thương lái thu mua bưởi da xanh từ 22.000 đồng đến 25.000 đồng một kg tùy theo loại và địa bàn, tăng giá từ 7 đến 10.000 đồng một kg so với tháng đầu năm.
Tính bình quân giá bưởi tăng từ 30 đến 40%.
So với các tháng trước, giá bưởi tăng do quy luật cung cầu, trong khi vào mùa khô, nhiều vườn bưởi da xanh chưa đến kỳ thu hoạch, sản lượng không nhiều.
Mặc dù gần đây đầu ra xuất khẩu bưởi da xanh vẫn còn gặp khó do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nhưng tình hình tiêu thụ bưởi da xanh tại thị trường trong nước có khởi sắc do dịch bệnh cơ bản được khống chế và nhu cầu tiêu thụ bưởi của người dân có xu hướng tăng trong mùa nắng nóng.
Ngoài ra, thị trường nội địa tiềm năng lớn đối với các loại trái cây đặc sản nên tình hình tiêu thụ bưởi da xanh cũng khả quan.
Từ đó giúp giá bưởi da xanh hồi phục, đang mang lại niềm vui cho người nông dân các vùng chuyên canh bưởi tại địa phương.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các tổ chức tín dụng trên địa bàn giữ nguyên mức lãi suất cho vay đối với các doanh nghiệp tham gia bình ổn thị trường để giữ ổn định giá cả thị trường.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình này phần lớn là doanh nghiệp sản xuất kinh doanh và phân phối hàng hóa thiết yếu.
Do đó, việc giữ ổn định lãi suất cho vay hoặc giảm lãi suất cho vay sẽ hỗ trợ doanh nghiệp giữ ổn định chi phí sản xuất, ổn định giá thành và không làm tăng giá bán sản phẩm.
Đại diện Sở Công Thương tp Hcm cho biết, chương trình bình ổn thị trường năm 2022, Tết Quý Mão 2023 có 69 doanh nghiệp sản xuất kinh doanh tham gia với nhiều đơn vị quy mô lớn.
Thương hiệu mạnh, chiếm lĩnh thị phần cao. Trong đó các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu có 39 doanh nghiệp tham gia, tăng 4 doanh nghiệp so với năm 2021.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo thống kê quý 1, Cục Thuế Tp Hcm đã đề nghị điều chỉnh gần 10.900 trong tổng số.
Hơn 48.300 hồ sơ, chiếm 22%, tức cứ khoảng 5 hồ sơ nộp lên thì có một bộ bị trả về để sửa giá.
Do kê khai giá bán quá thấp, số tiền thuế thu được là 147 tỷ đồng, bằng 83% của cả năm 2021.
Trong đó, riêng Chi cục Thuế tp Thủ Đức đã trả gần 2.000 trong tổng số hơn 10.700 hồ sơ, thu thêm hơn 92 tỷ đồng.
Theo thống kê của số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Đến hết tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Việt Nam đang có gần 5,2 triệu tài khoản chứng khoán.
Đáng chú ý, dù trong tháng 4, thị trường chứng khoán biến động mạnh.
Nhưng số lượng tài khoản mở mới vẫn xếp thứ hai trong lịch sử hai thập kỷ hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Trước đó, trong tháng 3 năm 2022, thị trường ghi nhận kỷ lục 271.619 tài khoản mở mới.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Yêu cầu tăng cường quản lý hoạt động thí điểm xe điện và xe bốn bánh.
Gắn động cơ phục vụ du lịch trong tình hình mới.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các sở giao thông vận tải chỉ đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với lực lượng chức năng, cơ quan liên quan trên địa bàn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, kiểm tra hoạt động của phương tiện đúng tuyến đường.
Khu vực được phép hoạt động mà Ủy ban nhân dân cấp tỉnh đã quy định.
Thực hiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội theo nghị quyết 11 của Chính phủ.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đã giải ngân hơn 1.343 tỷ đồng vốn vay ưu đãi trong khoảng một tháng vừa qua.
Trong đó, cho vay hỗ trợ tạo việc làm là hơn 1.184 tỷ đồng.
Cho vay học sinh sinh viên mua máy tính, thiết bị phục vụ học trực tuyến là 57 tỷ đồng.
Cho vay nhà ở xã hội là 101 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Các hoạt động thanh toán.
Trực tuyến ngày càng gia tăng.
Và đây cũng là cơ hội phát sinh những hoạt động lừa đảo.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng của các dịch vụ hiện đại.
Tội phạm công nghệ cao ngày càng có nhiều chiêu thức lừa đảo vô cùng tinh vi.
Qua các giao dịch ngân hàng điện tử.
Chính vì thế mà khách hàng cần cẩn trọng khi sử dụng dịch vụ này.
Để bảo vệ tài sản, tiền bạc cũng như các dữ liệu cá nhân của bản thân mình.
Thường xuyên sử dụng các dịch vụ ngân hàng trực tiếp và cả các giao dịch điện tử.
Trước khi những vụ việc mất tiền lớn xảy ra thời gian qua.
Anh Nguyễn Trường rất ít quan tâm đến việc bảo mật thông tin cá nhân của mình. Ai mà không thông thạo về công nghệ hay là không cẩn trọng ấy thì là có thể bị virus này, bị đánh.
Cùng với sự phát triển của công nghệ hiện đại.
Các gian lận trong ngân hàng trực tuyến cũng gia tăng đáng kể.
Những kẻ lừa đảo đã răng ra nhiều cái bẫy mới để chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Trong đó có tài khoản thông qua giao dịch ngân hàng điện tử.
Có thể là về phía ngân hàng do hệ thống bảo mật kém.
Thậm chí do cả sự tiếp tay ở phía trong.
Hoặc là lỗi từ phía người có tiền gửi nhưng mà thông tin bảo mật không tốt.
Lừa đảo trực tuyến trong lĩnh vực ngân hàng không chỉ ảnh hưởng đến người dân.
Mà còn gây tác động xấu đến nền tài chính quốc gia.
Để giải quyết vấn đề này, các chuyên gia đã có những khuyến cáo.
Khách hàng cần phải có một cái thói quen là sử dụng cái mật khẩu mạnh trong cái thực hiện giao dịch trực tuyến.
Mật khẩu mạnh ở đây nghĩa là mật khẩu mà có độ dài.
Bảo thường là tối thiểu là 8 ký tự.
Trong đó thì bao gồm cả chữ hoa, chữ in thường, số và ký tự đặc biệt.
Thường thì khách hàng rất hay có một cái thói quen là sử dụng các cái thông tin cá nhân của mình.
Để sử dụng làm mật khẩu.
Nhưng mà cái điều đấy thì khách hàng cần phải tránh.
Bên cạnh đó, người dùng phải hết sức quan tâm bảo vệ dữ liệu cá nhân khi giao dịch.
Cần truy cập trang web chính thức của ngân hàng.
Thường xuyên thay đổi mật khẩu đăng nhập.
Tài khoản Internet Banking, Smart Banking, không đưa thông tin giao dịch lên mạng.
Đặc biệt là những giao dịch mua bán hàng trực tuyến.
Để từ đó tránh bị lừa đảo bởi những đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Nhằm chiếm đoạt tiền của mình trong tài khoản ngân hàng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
hẹn gặp lại quý vị vào mười sáu h hàng ngày trên truyền hình công an nhân dân